Bộ trưởng phụ trách các vấn đề châu Âu của Pháp Clément Beaune cho biết các nước thành viên của Liên minh châu Âu vừa thảo luận về công tác chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh của khối diễn ra trong 2 ngày, ngày 23 và ngày 24 tháng 6 tới. Trong đó các nước đã đạt được sự đồng thuận lớn về vấn đề cấp quy chế ứng cử viên cho Ukraine.
Trước đó vào hôm 17 tháng 6, Ủy ban châu Âu EC đã khuyến nghị EU cấp quy chế ứng cử viên cho Ukraine và Moldova gia nhập khối này, trong khi Georgia được yêu cầu đáp ứng một số điều kiện trước khi được cấp quy chế tương tự.
Dự kiến vấn đề này sẽ được đưa ra thảo luận tại hội nghị thượng đỉnh EU tới đây. Khối liên minh gồm 27 quốc gia thành viên sẽ cần bỏ phiếu để thông qua tư cách ứng cử viên của Ukraine, Moldova và Georgia.
Sau khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt cuối tháng 2 vừa qua, Ukraine đã đệ đơn xin gia nhập EU. Tuy nhiên, các nước thành viên vẫn đang tranh cãi về yêu cầu của Ukraine muốn đẩy nhanh tiến trình kết nạp nước này.